Trao đổi với báo chí ngày hôm qua, lãnh đạo Bộ Tài chính cho biết sẽ chỉ đạo xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với vụ việc ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, bán chui 74,8 triệu cổ phiếu.
Đại diện lãnh đạo Bộ Tài chính khẳng định, Bộ đã chỉ đạo Ủy ban Chứng khoán Nhà nước xử lý nhanh và kịp thời.
Nghiêm minh, đảm bảo tính công khai minh bạch của thị trường.
Theo đại diện lãnh đạo Bộ Tài chính, việc xử phạt ông Trịnh Văn Quyết, thẩm quyền xử lý thuộc về Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Chủ tịch ủy ban sẽ ra quyết định xử lý.
Tuy nhiên, Bộ Tài chính đã chỉ đạo xử phạt nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và ông Trịnh Văn Quyết sẽ bị xử phạt hành chính với mức phạt tiền cao nhất.
Hiện Bộ Tài chính đã giao cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm.
Hủy giao dịch bán toàn bộ số cổ phiếu của ông Trịnh Văn Quyết.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé